Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản đề xuất hai phương án xử lý đối với trạm thu phí Đại Xuyên trên tuyến cao tốc Pháp Vân - Cầu Giẽ - Ninh Bình.
Phương án thứ nhất mà Tổng cục Đường bộ Việt Nam đưa ra là Tổng công ty Đầu tư và Phát triển Đường cao tốc Việt Nam và Công ty Cổ phần BOT Pháp Vân Cầu Giẽ.
Phối hợp tổ chức thu phí và thống nhất dùng một loại vé điện tử theo công nghệ RFID, không dùng vé giấy thông thường như hiện nay.
Cùng với đó sẽ bố trí hệ thống đếm xe tốc độ cao, tin cậy 24 trên 24 giờ bằng camera nhận dạng biển số ở các làn của trạm Đại Xuyên.
Ghi nhận mọi lượt xe chạy qua làm bằng chứng kiểm tra đối chứng.
Camera nhận dạng các xe đi từ đoạn đường do VEC quản lý sang đoạn đường do công ty BOT quản lý sẽ do VEC kiểm soát.
Phương án này sẽ dỡ bỏ được trạm thu phí Đại Xuyên, xóa bỏ bất cập về khoảng cách đặt trạm hiện nay.
Khoảng cách giữa hai trạm chỉ là 30 km.
Và giảm ủn tắc giao thông.